Tại tỉnh Kompong Cham, Vương quốc Campuchia vừa diễn ra lễ khánh thành Đài hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Đây là tượng đài thứ 17 trong tổng số 22 tượng đài hữu nghị được trùng tu, tôn tạo và xây mới trên đất nước bạn.
Dự lễ khánh thành có Phó Thủ tướng Campuchia Men Somom, Quốc vụ Khanh Bộ Lễ nghi và Tôn giáo.
Phó Chủ tịch Thường trực kiêm Tổng thư ký Hội đồng Quốc gia Mặt trận Đoàn kết Phát triển Tổ quốc Campuchia Nhem Vali.
Tùy viên Quốc phòng Việt Nam tại Campuchia có Đại tá Nguyễn Thành Chính.
Phát biểu tại lễ khánh thành, Phó Thủ tướng Men Sam On nêu bật ý nghĩa to lớn của việc xây dựng các đài hữu nghị Campuchia Việt Nam.
Trên khắp các tỉnh thành của đất nước Chùa Tháp.
Đó là những công trình ghi khắc công lao vô bờ bến của các cán bộ, chiến sĩ, những người yêu nước Campuchia và quân tình nguyện Việt Nam.
Trong cuộc đấu tranh anh dũng đánh đổ chế độ diệt chủng Pol Pot tàn bạo, đem lại sự hồi sinh cho đất nước và toàn thể nhân dân Campuchia.
Hình tượng người chiến sĩ Campuchia và Việt Nam chắc tay súng bảo vệ người mẹ bồng con.
Trên tượng đài thể hiện thực tế sinh động.
Lễ khánh thành Đài hữu nghị Campuchia Việt Nam, tỉnh Kompong Cham càng thêm ý nghĩa khi được tổ chức vào thời điểm.
Chính phủ và nhân dân Campuchia tưng bừng kỷ niệm 41 năm chiến thắng chế độ diệt chủng Pol Pot, ngày 7 tháng 1 năm 1979, ngày 7 tháng 1 năm 2000.